Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3, tại Lào Cai đã xuất hiện lũ lớn trên các sông ngòi, cuốn trôi nhiều tài sản hoa màu của người dân, nhiều cây cầu và ngầm tràn bị lũ cuốn trôi, khiến hơn 300 hộ dân tại huyện Văn Bàn bị chia cắt.
Tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn có 258 hộ đồng bào dân tộc Mông ở 5 thôn là Bản Mới, Giàng Dúa Trải, Phù Lá Ngài, Phìn Hồ và Ma Xà Phìn bị chia cắt với bên ngoài.
Nguyên nhân là do mưa lũ lớn đã cuốn trôi ngầm tràn qua suối Nậm Xây, cắt đứt điện lưới và thông tin liên lạc tại đây.
Trong trận lũ vừa qua tại xã Nậm Xây cũng xảy ra một vụ sạt lở đất khiến 2 người tử vong và 4 người bị thương. Chúng tôi đã tổ chức chỉ đạo phối hợp với bà con nhân dân tại chỗ và công an phối hợp với công ty Phúc Khánh. Hiện tại bây giờ là.
Chúng tôi đã làm cầu tạm cho bà con đi. Chiều nay sẽ có cái đường cho bà con đi lại thuận tiện để đi vào các thôn bản trong.
Hiện nay các ngành chức năng huyện Văn Bàn đã chỉ đạo các phòng ban phối hợp với chính quyền các xã và các doanh nghiệp đang thi công nhà máy thủy điện trên địa bàn xã Nậm Xây.
Khẩn trương làm cầu tạm bắc qua suối Nậm Xây để bảo đảm giao thông qua lại.
VNPT Lào Cai và Điện lực Lào Cai tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ, bảo đảm cấp điện và thông tin liên lạc tại những vùng dân cư bị chia cắt.